Tại Thanh Hóa, lực lượng công an tỉnh vừa bất ngờ đột kích quán bar Lam Kinh là tụ điểm ăn chơi của hàng trăm thanh niên xứ Thanh, bắt giữ hàng chục đối tượng có dấu hiệu phê thuốc lắc, dẫn giải về trụ sở lấy lời khai.
Vào 23 h ngày 16 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa bất ngờ đột kích quán bar này nằm trên đại lộ Lê Lợi, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Tại thời điểm lực lượng công an ập vào bắt giữ, trong quán bar này có hơn 100 khách hàng đang lắc lư theo điệu nhạc. Do bị tập kích bất ngờ, đồng thời có nhiều cảnh sát mặc thường phục bí mật theo dõi từ trước nên các khách hàng trong quán bar không kịp chạy thoát.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành khám xét các điểm nghi ngờ có cất giấu ma túy, đồng thời phân loại các đối tượng.
Đến khoảng 2 giờ sáng, việc khám xét mới hoàn tất, lực lượng công an cũng bắt giữ hàng chục đối tượng do có nghi ngờ liên quan đến ma túy.